Nhằm chia sẻ với hệ thống y tế và người dân, nhiều mạng lưới nền tảng kết nối khám bệnh online được hình thành.
Và đến nay đã kết nối trực tuyến với hàng nghìn bác sĩ trên cả nước.
Trong đó, mạng lưới thầy thuốc đồng hành với hơn 2.000 bác sĩ và tình nguyện viên đã và đang hoạt động hết sức tích cực.
Để tư vấn, giải đáp thắc mắc về COVID-19 và các bệnh lý thường gặp, cũng như đặt lịch khám bệnh từ xa cho bệnh nhân.
Là bác sĩ của Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương, nhận thấy tình hình Covid đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bác sĩ Nguyễn Thành Quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành để tư vấn sức khỏe trực tuyến.
Cho các bệnh nhân f không triệu chứng hoặc các F1 có liên quan đang phải cách ly tại nhà.

cho các bệnh nhân f không triệu chứng hoặc các f một có liên quan đang phải cách ly tại nhà
Các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh, sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe. Các ca bệnh không triệu chứng, nguy cơ.
cho các bệnh nhân f không triệu chứng hoặc các f một có liên quan đang phải cách ly tại nhà
bác sĩ nguyễn thành quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành để tư vấn sức khỏe trực tuyến
cho các bệnh nhân f không triệu chứng hoặc các f một có liên quan đang phải cách ly tại nhà
Để có thể giảm tải bớt cho tuyến đầu chống dịch. Vì thế khi tham gia mạng lưới thì điều đầu tiên chúng tôi cảm thấy là chúng tôi đã thực sự là đã thực hiện được vai trò của mình, tức là tư vấn, chăm sóc và hỗ trợ bệnh nhân khi họ cần đến, phát hiện được những bệnh nhân nặng để hỗ trợ cùng với y tế địa phương để ứng cứu cho bệnh nhân. Với những giải pháp.
Trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ, không triệu chứng đang được Bộ Y tế và các địa phương triển khai sẽ giúp tập trung nguồn lực chữa trị cho bệnh nhân nặng.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cảnh báo người dân khi cách ly điều trị tại nhà luôn tuân thủ các quy định.
Và khi thấy có những biểu hiện bất thường, phải liên hệ với y tế địa phương hoặc cấp cứu 111.